Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay miền Bắc trời vẫn còn khá nhiều mây.
Nhưng mưa thì sẽ giảm xuống mức giải rác và lượng mưa thì cũng nhỏ, dưới 5 mm.
Tuy nhiên vẫn còn nguy cơ về trượt lở đất.
Sang ngày mai rãnh thấp tan hẳn, vùng áp thấp phía Tây sẽ phát triển và mở rộng dần về phía đông.
Các tỉnh Bắc Bộ sẽ đón ngày đầu tuần trong tiết trời nắng giáo.
Với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ tăng lên ngưỡng từ 32 đến 34 độ.
Nên trời sẽ có cảm giác oi bức về trưa và chiều. Đây cũng là dấu hiệu về một đợt nóng sắp xuất hiện.
Còn với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, ảnh hưởng của hoàn lưu vùng thấp phía Tây là không mạnh.
Vì thế dù trời có nắng nhưng cường độ nắng không mạnh.
Nên nền nhiệt cao nhất trong ngày sẽ giao động trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Ở các tỉnh ven biển phía đông, khu vực Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định.
Nắng yếu nên nhiệt độ chỉ khoảng từ 29 đến 31 độ, trời mát mẻ.
Miền Trung cũng sẽ đón tuần mới trong tiết trời nắng giáo và xu hướng nhiệt thì tăng dần.
Trong ngày mai, một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận đều có nắng từ sớm.
Nền nhiệt hầu khắp miền Trung sẽ tăng lên ngưỡng từ 34.
Đến 35 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Bắt đầu có dấu hiệu của hiện tượng phơn yếu.
Nên ngày mai, nhiệt độ ở khu vực này sẽ tăng lên từ 36 đến 37 độ.
Tuy nhiên về chiều và tối ở khu vực này lại xảy ra mưa rào và rông.
Mưa rông trên nền nhiệt cao bao giờ cũng tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở phía Nam trong ngày mai, cả Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên vẫn từ 32 đến 34 độ.
Còn ở Nam Bộ là từ 34 đến 35 độ.
Và nóng tiếp tục xuất hiện cục bộ ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Chiều và tối thì hai khu vực này chỉ có mưa ở một vài nơi.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Nam đến Đông Nam cấp 4, nhiệt độ từ 26 đến 33 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
tầm nhìn xa trên 10 km.
Giảm xuống 4 đến 10 km trong mưa, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 29 đến 35 độ.
Và sau đây là thông tin dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

tầm nhìn xa trên mười km gió tây nam cấp bốn nhiệt độ từ hai mươi chín ba mươi năm độ